Quên mình cứu người, cứu tài sản của nhân dân khi gặp hỏa hoạn của công dân Nguyễn Hữu Đốn.
Rất nhiều ý kiến cư dân mạng đã chia sẻ rằng những tấm gương đang tỏa sáng giữa đời thường.
Mang đến những giá trị sống tích cực và nhân văn, ý nghĩa cho cộng đồng xã hội.
Những hình ảnh được ghi lại qua camera.
Đó cũng là giây phút xúc động khi chiến sĩ phòng cháy chữa cháy ôm cháu bé sơ cứu ngay trên xe cứu thương.
Trước đó, vụ hỏa hoạn xảy ra vào tối ngày 31 tháng 8 tại cửa hàng xe máy ở thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Trên đoạn đường gần 2 km từ hiện trường vụ cháy đến bệnh viện.
Người chiến sĩ liên tục hà hơi thổi ngạt, ấn bụng, lấy dị vật trong miệng của bé trai ra ngoài để mở đường thở.
Hành động đẹp của chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ và bày tỏ cảm xúc, gửi lời cảm ơn.
Nếu ai đã xem đoạn clip anh lính phòng cháy chữa cháy này bế bé lên xe.
Và do đôi ủng chữa cháy đang mang làm đầu gối anh va đập với sàn xe.
Nhưng anh vẫn cố gắng bế đứa bé rất vững.
Bản lĩnh và trách nhiệm, sinh mệnh của các chiến sĩ cũng chính là sinh mệnh của người đang gặp nạn.
Một việc làm của người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy trong xe cứu thương này, tôi xem mà muốn khóc.
Người chiến sĩ đó là binh nhì Trần Văn Quỳnh.
Là chiến sĩ nghĩa vụ vừa được chuyển công tác về phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Thuận vào tháng 6 năm 2023.
Đây cũng là lần tham gia chữa cháy đầu tiên của người chiến sĩ.
Lúc lên xe thì tôi cứ nghĩ bé như em ruột của tôi thôi.
Với bản năng của một người lính chữa cháy thì tôi.
Cố gắng hết sức hô hấp nhân tạo, thổi ngạt ép tim cho bé.
Thế nhưng, phép màu đã không xảy ra.
Bé trai 3 tuổi, nạn nhân thứ tư trong vụ cháy.
Cũng là người được chiến sĩ Trần Văn Quỳnh cố gắng sơ cứu.
Cũng đã tử vong sau hơn một ngày cấp cứu tích cực tại bệnh viện.
Trong vụ hỏa hoạn thương tâm đó còn có một công dân dũng cảm.
Đó là anh Nguyễn Hữu Đốn.
Khi vụ cháy đang xảy ra, anh Đốn chạy tới hiện trường cách đó khoảng 200.
Hay tin bên trong căn nhà bị cháy còn ba mẹ con đang mắc kẹt.
Anh Đốn cùng mọi người phá tường lao vào bên trong để cứu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã trao tặng bằng khen đột xuất và ký tờ trình.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ truy tặng huân chương dũng cảm cho anh Nguyễn Hữu Đốn.
Đồng thời có công văn đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thẩm định hồ sơ liên quan đến việc đề xuất công nhận liệt sĩ.
Đối với công dân Nguyễn Hữu Đốn.
Đây là việc.
Làm kịp thời và ý nghĩa cũng đã nhận được nhiều chia sẻ.
Từ cư dân mạng trong những giờ vừa qua.
Anh ra đi vì sự dũng cảm, xả thân cứu người.
Tấm gương ấy sẽ soi rọi mọi người.
Một nén nhang tri ân và gửi lời chia buồn sâu sắc.
Đến gia đình nạn nhân trong vụ cháy vừa qua.
Công dân dũng cảm, hành động cao cả, hy sinh tính mạng cứu người.
Mong sớm công nhận liệt sĩ cho cậu ấy.
Rất ủng hộ chủ trương nhanh.
Của các cấp chính quyền.
Công dân đã không ngại thân mình để ứng cứu.
Không may qua đời.
Mong gia đình anh sớm vượt qua đau buồn và khó khăn.
Có những câu chuyện đã được viết nên.
Bởi sự cống hiến hy sinh và thầm lặng.
Vừa qua, hình ảnh xúc động về người chiến sĩ quân đội nhân dân.
Trung tá Trương Hồng Kỳ, Phó Chỉ huy trưởng.
Kiêm tham mưu trưởng Ban Chỉ huy quân sự.
Thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Vì đã có hành động dũng cảm.
Hy sinh cứu người dân bị đuối nước.
Cũng đã nhận được sự quan tâm từ phía cư dân mạng.
Từ trách nhiệm, ý thức, tinh thần phục vụ.
Tinh thần vì dân vì nước.
Những điều đó kết hợp lại.
Đã tạo ra hành động đẹp.
Của những người chiến sĩ đang công tác.
Trong lực lượng vũ trang nhân dân.
Và trong mỗi người dân Việt Nam.
Luôn hiện hữu một nghĩa cử cao đẹp.
Về tinh thần của lòng dũng cảm.
Những hành động đẹp ấy.
Đã không còn nằm trong nhiệm vụ.
Sự phân công nào.
Thực sự là tấm gương sáng.
Để mỗi người chúng ta có được cho mình.
Những cảm nhận về sự tử tế.
Nhân văn trong cuộc sống.
Đời thường ngày hôm nay.
Thì nhân hậu, sáng mãi.
Gương người chiến sĩ.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Rất xứng đáng và còn hơn thế nữa.
Không màng đến tính mạng cứu.
Bao nhiêu gia đình thoát cảnh đau thương.
Một tấm gương sáng cho đất nước.
Trân trọng các anh.
Hành động dũng cảm này.
Giúp chính bản thân tôi khi theo dõi.
Thấy ấm áp, tin tưởng.
Vào nhiều điều tốt đẹp.
Vẫn đang hàng ngày diễn ra trong cuộc sống.
Những câu chuyện đẹp về tình người.
Giá trị nghề nghiệp tốt đẹp.
Chính là liều thuốc để nhân lên.
Những việc làm tốt, gương sáng.
Trong đời thực hôm nay.
Bạn có chia sẻ gì về nội dung này?
Hãy để lại ý kiến trên trang fanpage.
Truyền hình Công an Nhân dân.